Hội đồng Nhân dân tỉnh Quảng Trị vừa phối hợp với tổ chức Oxfam tại Việt Nam tổ chức hội thảo.
Triển khai sáng kiến dân chấm điểm M-Score trong lĩnh vực y tế và khởi động sáng kiến này tại.
Bệnh viện Đa khoa tỉnh Quảng Trị. Y tế là lĩnh vực nhận được sự quan tâm của xã hội, nhưng.
Thời gian qua tồn tại nhiều vấn đề khiến người dân chưa hài lòng. Vì vậy.
Việc đo lường sự hài lòng của người dân trong lĩnh vực này là điều hết sức cần thiết.
Bệnh viện Đa khoa tỉnh Quảng Trị vừa tiến hành lắp đặt hai máy cảm ứng để người dân trực.
Tiếp đánh giá mức độ hài lòng khi đi khám chữa bệnh. Ngay trong những ngày đầu triển khai.
Mô hình này đã nhận được phản hồi tích cực từ những bệnh nhân và người nhà của họ. Máy là thiết thực đối với người dân đi khám bệnh này. Đó, thì là rất tốt, so với trước đây thì cái việc làm này rất tốt và cần cũng phát huy để dân người ta biết và đồng thời người bệnh người ta cũng là tin tưởng và an tâm vào bệnh viện hơn, đúng không? Đấy, nên làm cái này thiết thực và dễ thao tác thôi, ứng cái gì thích cái gì, mình hài lòng cái gì thì bấm lên đó nó thể hiện.
Dự án Dân chấm điểm M-Score sẽ tập trung vào những mục tiêu cụ thể như thiết lập cơ chế đánh giá.
Chất lượng dịch vụ tại các cơ sở y tế cho người dân một cách đơn giản, thuận tiện.
Nâng cao tinh thần, thái độ, trách nhiệm của đội ngũ thầy thuốc và nhân viên y tế.
Giảm chi phí người dân trả cho nhu cầu khám chữa bệnh, đặc biệt là chi phí không chính thức trong các cơ sở y tế.
Là một cái công cụ đem lại niềm tin cho chính bệnh nhân cũng như đem lại niềm tin cho cán bộ.
Cũng như lãnh đạo của bệnh viện thực sự là khách quan và tạo ra một cái mối quan hệ.
Một cái sự chia sẻ cởi mở chính giữa bệnh nhân với cả các cán bộ ngành y tế.
Việc áp dụng triển khai dự án dân chấm điểm vào dịch vụ y tế sẽ giúp lượng hóa chất lượng dịch vụ y tế.
Qua đó hỗ trợ việc đánh giá so sánh chất lượng dịch vụ công được dễ dàng hơn.
Đồng thời tìm ra giải pháp nâng cao chất lượng.
Khám chữa bệnh, đáp ứng được nhu cầu của người dân trên địa bàn tỉnh.